Thưa quý vị và các bạn, ở thời gian qua thì một số địa phương thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở tỉnh Quảng Ngãi xảy ra nhiều vụ tự tử tập thể.
Và những vụ việc ấy không chỉ để lại đau thương mất mát cho gia đình người thân mà còn tác động tiêu cực đến đời sống tâm lý xã hội của người dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây, vợ chồng ông Phạm Văn Sang ở xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ đi làm về thì phát hiện con ruột là Phạm Văn Thiên sinh năm 2000 cùng người em họ là Phạm Thị Nguyên sinh năm 2002 đang trong tình trạng mê sảng có dấu hiệu do uống thuốc độc.
Vợ chồng ông Sang đã đưa Nguyên và Thiên đi cấp cứu tại bệnh viện. Tuy nhiên do thuốc độc ngấm sâu, không thể cứu chữa được, nên vợ chồng ông Sang đưa con về nhà.
Đến ngày 30 tháng 6, Nguyên tử vong, còn Thiên đến ngày 3 tháng 7 cũng tử vong. Được biết Nguyên và Thiên nảy sinh quan hệ yêu đương, nhưng do có họ hàng với nhau nên bị gia đình ngăn cản. Vì vậy sau nhiều ngày, hai em bỏ nhà đi lang thang và rủ nhau uống thuốc độc tự tử.
Gia đình hết sức ngăn cản vì chúng nó là họ hàng với nhau mà mới có mười mấy tuổi thôi, không được yêu đương.
Vậy mà chúng nó bỏ nhà đi rồi cùng tìm đến cái chết.
Trước đó chỉ vì ghen tuông với vợ, ông Phạm Văn Trân ở xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ đã mua thuốc diệt cỏ về đổ vào miệng con trai mới 3 tuổi của mình là Phạm Anh Khôi.
Sau đó ông Trân cũng uống thuốc để tự tử. Người dân phát hiện đưa ông Trân và cháu Khôi đến trung tâm y tế huyện Ba Tơ cấp cứu.
Xong, do uống quá nhiều thuốc, ông Trân đã tử vong, còn cháu Khôi được cứu sống.
Qua tìm hiểu được biết.
Đa số người tự tử có hoàn cảnh khó khăn, nhận thức hạn chế, nên khi phát sinh mâu thuẫn họ thường tìm đến cái chết.
Đau lòng hơn, người ý định tự tử dù người khác hoặc ép người khác tự tử theo.
Đa số người đồng bào thiểu số là nhận thức họ còn kém.
Trong đó là khi mà cái giận dỗi của gia đình hoặc là có một cái số công việc.
Thì họ sẽ dẫn đến cái tìm những cái vấn đề là gọi là tự tử.
Ví dụ như là uống thuốc cơ quan, thuốc cỏ rồi đó.
Và sau đó thì nói chung thì về cái ở chính quyền cũng như lực lượng công an xã là đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động.
Những vụ tự tử đang trở thành vấn nạn, cộng với những hủ tục lạc hậu đã và đang dẫn tới những hệ lụy đau buồn.
Để hạn chế tình trạng trên, chính quyền, đoàn thể các cấp cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền nâng cao dân trí.
Xóa bỏ những hủ tục lạc hậu còn tồn tại trong cuộc sống của người dân nơi đây.